Từ trước đến nay lên 140.087 ca. Tổng số liều vaccine đã được tiêm là gần 16,5 triệu liều. Cũng theo Bộ Y tế, trong ngày hôm nay, Việt Nam ghi nhận 11.321 ca mắc mới COVID-19, trong đó 22 ca nhập cảnh và 11.299 ca ghi nhận trong nước. Bình Dương tiếp tục là địa phương có số ca mắc nhiều nhất với 4.505 ca. Như vậy là trong 24 giờ qua, số ca nhiễm ghi nhận trong nước tăng 2.767 ca, tại Bình Dương tăng 2.400 ca, Thành phố Hồ Chí Minh tăng 709 ca, Tiền Giang tăng 222 ca, Đồng Nai giảm 135 ca và Long An tăng 26 ca. Trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh, trong ngày hôm qua, trên mạng xã hội đã lan truyền thông tin Hà Nội không cho người dân di chuyển trong 7 ngày, án binh bất động toàn thành phố.
Theo đó, Sở Thông tin và Truyền thông thành phố Hà Nội khẳng định đây là thông tin giả mạo, sai sự thật, đã làm hoang mang dư luận, ảnh hưởng xấu đến công tác phòng chống dịch trong thời điểm hiện nay.
Theo Sở Thông tin và Truyền thông tp Hà Nội, Cục An toàn Thông tin, Phòng An ninh mạng, Phòng chống tội phạm công nghệ cao, Công an Hà Nội.
Đang phối hợp với thanh tra sở ra quét các tài khoản đăng thông tin trên để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Sở Thông tin và Truyền thông tp Hà Nội cũng lưu ý trong thời gian dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp, trên không gian mạng xuất hiện nhiều thông tin sai lệch.
Xuyên tạc, độc hại nhằm gây hoang mang dư luận, ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch của thành phố.
Do đó, người dân cần theo dõi, nắm bắt thông tin qua các kênh thông tin chính thống, không chia sẻ các thông tin chưa được xác thực. Ngày 20 tháng 8,
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh chủ trì phối hợp với công an huyện Hải Hà phát hiện và bắt giữ Cao Thị Minh Hòa.
Sinh năm 1971, trú tại thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh, về hành vi mua bán người từ năm 2013.
Tại cơ quan công an, Cao Thị Minh Hòa khai nhận vào cuối năm 2012, Hòa quen biết đối tượng tên là Hùng, trú tại huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Cả hai đã cùng thống nhất tìm phụ nữ người Việt Nam để đưa qua biên giới bán cho người Trung Quốc. Năm.
Năm 2013, Hùng và Hòa đã lừa bán một người phụ nữ tên là Ngọc sang Trung Quốc với số tiền là 6.000 nhân dân tệ.
Sau khi thực hiện hành vi phạm tội, Cao Thị Minh Hòa đã bỏ trốn khỏi địa phương và bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh khởi tố.
Truy nã về tội mua bán người.
Ngày 21 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đã hoàn thiện thủ tục và bàn giao đối tượng Cao Thị Minh Hòa.
Cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh để tiếp tục điều tra theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Văn Tường.
Sinh năm 1997, ngụ tại khóm 10, thị trấn Sông Đốc, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau về hành vi cố ý gây thương tích.
Kết quả điều tra ban đầu, vào tối ngày 19 tháng 8, Phạm Văn Khanh có cự cãi với vợ tại phòng trọ.
Lúc này vợ của Nguyễn Văn Tường đứng xem thì xảy ra mâu thuẫn.
Khanh đã dùng xe đồ chơi trẻ em ném về phía vợ Tường đang mang thai.
Thế vậy Tường đã lấy dao chạy ra chém đứt lìa bàn tay của Khanh, sau đó bỏ trốn.
Nhận được thông tin, các đơn vị có liên quan đã nhanh chóng truy tìm đối tượng.
Đến dạng sáng ngày 20 tháng 8, lực lượng công an huyện Trần Văn Thời đã bắt được Nguyễn Văn Tường.
Khi đang lẩn trốn tại xã Phong Điền, huyện Trần Văn Thời.
Hiện vụ việc đang được xử lý theo quy định của pháp luật.
Cả gia đình 4 người đang tìm cách vượt biên giới trái phép từ Lào về Việt Nam qua khu vực bản Kèo Cơn, xã Keng Du.
Đã bị lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Nghệ An phát hiện bắt giữ.
Vào lúc 23 h ngày 19 tháng 8, lực lượng chốt quản lý bảo vệ biên giới và phòng chống dịch COVID-19.
Thuộc đồn biên phòng Keng Du, bộ đội biên phòng Nghệ An phát hiện 4 đối tượng có hành vi nhập cảnh trái phép qua biên giới.
Gồm Lương Văn La, Lương Thị Ỏn, Lương Thị Ly và Lương Văn Say.
Cả bốn người đều trong một gia đình, cùng trú tại bản Kèo Cơn, xã Keng Du, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Qua điều tra ban đầu, cả gia đình sang Lào để làm thuê, nhưng do ảnh hưởng của dịch Covid-19 không có việc làm.
Nên đã tìm cách vượt biên về Việt Nam, đến địa điểm trên thì bị phát hiện bắt giữ.
Đồn biên phòng Keng Du đã phối hợp với địa phương tổ chức cách ly tập trung phòng chống dịch COVID-19 theo quy định.
thông tin trên đã kết thúc bản tin nhanh lúc hai mươi h của truyền hình công an nhân dân